Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi bản tin 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, sau 6 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên án đối với 14 bị cáo liên quan đến vụ tham ô tài sản tại Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Agribank chi nhánh huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, hai bị cáo Nguyễn Hữu Khánh, kế toán trưởng, và Nguyễn Hải Sơn, cán bộ kho quỹ, phải lãnh mức án phạt nặng nhất là chung thân.
Riêng bị cáo Võ Hồng Sự, kế toán, chịu mức án 20 năm tù giam về các tội tham ô tài sản và tội đánh bạc.
Ngoài mức án nghiêm khắc nói trên, tòa tuyên buộc ba bị cáo bồi thường tổng số tiền hơn 26,4 tỷ đồng mà các bị cáo đã chiếm đoạt.
Đối với hai cán bộ lãnh đạo của ngân hàng gồm Lê Tử Bán, giám đốc Agribank của chi nhánh Nam Trà My, nhận mức án 15 tháng tù giam.
Còn ông Đoàn Hưởng, phó giám đốc ngân hàng bị tuyên 1 năm tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, có 9 bị cáo can tội tổ chức đánh bạc với mức án lần lượt là 3 năm tù giam, 15 tháng tù giam, 1 năm tù treo.
Còn 4 bị cáo nhận mức án phạt tiền vì tội tổ chức đánh bạc.
Hôm qua, tại nhà văn hóa huyện Tam Nông, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm gồm 3 bị cáo.
Nguyễn Văn Lập, Nguyễn Văn Lợi và Lê Thái Phân về hành vi trộm cướp tài sản.
Theo cáo trạng, vào khoảng 23 giờ ngày 30 tháng 3 của năm 2015, sau khi uống rượu xong, Lập, Lợi, Phân và Nguyễn Văn Biên rủ nhau đi cướp tài sản.
Khi đến xã An Long, huyện Tam Nông, phát hiện Nguyễn Văn Giang và Võ Thành Nhân đang đi xe đạp.
Cả bốn đối tượng chặn xe và khống chế. Lập dùng dao tự chế kề vào người của Nhân cho các đối tượng khác lục soát lấy tài sản gồm 100.000 đồng tiền mặt và hai điện thoại di động.
Sau đó, ba đối tượng Lập, Phân, Lợi bị công an huyện Tam Nông phát hiện bắt giữ. Riêng Biên bỏ trốn và bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Hội đồng xét xử đã tuyên Nguyễn Văn Lập 7 năm tù giam, Lê Thế Phân 5 năm tù giam, Nguyễn Văn Lợi 4 năm 6 tháng tù giam.
trên tuyến tỉnh lộ năm trăm bảy mươi
579 chạy từ quốc lộ 1A, km 765 thị trấn Ái Tử của huyện Triệu Phong đến xã Cam Chính, huyện Cam Lộ của tỉnh Quảng Trị.
Có một cây cầu trắng đang thi công dang dở. Hiện cầu mới xong phần mặt cầu, còn đường dẫn hai đầu cầu vẫn chưa hoàn thành.
Do vậy, việc đi lại của mọi người đều diễn ra trên một cái cầu tạm. Rất nhiều vụ tai nạn giao thông đã xảy ra ở điểm đen này.
Hàng ngày trên chiếc cầu này có hàng trăm lượt người và phương tiện qua lại. Mặt cầu bong tróc, thân cậy lung lay.
Ốc vít rỉ rét, trời nắng thì bụi, trời mưa thì lầy lội. Cầu Trắng được thi công vào tháng 6 năm 2012, tiến độ của công trình là trong vòng một năm.
Thiết kế sử dụng cầu tạm cũng chừng đó thời gian. Thế nhưng đến nay đã hơn 3 năm, chiếc cầu tạm này vẫn chưa được tháo dỡ.
Mùa mưa bão sắp đến, chiếc cầu mới thì vẫn còn nằm yên không đi được, còn cầu tạm thì mất an toàn giao thông, không còn đường nào khác.
Người dân phải chấp nhận đi trên chiếc cầu mà bản thân họ vẫn biết là nguy hiểm luôn rình rập ở bên mình.
Trong chiến dịch giải cứu thuộc sứ mệnh Triton của Liên minh châu Âu hôm qua ngày 26 tháng 8, các lực lượng đa quốc gia đã cứu sống khoảng 3.000 người nhập cư khác.
Trong số này, tàu của Thụy Điển đã phát hiện đến 51 thi thể trong một khoang thuyền gỗ trôi dạt ngoài khơi Libya.
Trên tàu còn có 439 người sống sót.
Trong khi đó, trên một thuyền cao su khác.
Chở 120 người và 3 phụ nữ đã tử vong.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Italia không công bố nguyên nhân cái chết của những người này.
Song các phương tiện thông tin truyền thông cho rằng họ bị chết ngạt vì khí thải động cơ của những con thuyền này.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo sẽ áp dụng các biện pháp trừng phạt những quốc gia không tuân thủ các quy định an toàn sức khỏe toàn cầu.
Nhằm để nâng cao ý thức của các quốc gia trong trường hợp dịch bệnh bùng phát.
Cảnh báo này được đưa ra sau thất bại của nhiều nước.
Khi đối phó với sự lây lan của dịch Ebola.
Một phần nguyên nhân dẫn đến sự thất bại này là do nhiều quốc gia thiếu ý thức chấp hành đầy đủ các quy tắc an toàn vệ sinh dịch tễ.
Cố tình phớt lờ các quy định an toàn y tế mà 194 quốc gia trên thế giới đã cùng cam kết thực hiện từ 10 năm trước.
Ngay trong lúc dịch Ebola bùng phát cao điểm, nhiều quốc gia cũng chỉ áp dụng lệnh hạn chế đi lại một cách chung.
Bất chấp những yêu cầu quốc tế về cách phòng chống lây lan dịch bệnh.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây của truyền hình.
Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.